Tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng ở Tuyên Quang, luật sư cho rằng việc cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố bị can mới là hoạt động tố tụng ban đầu. Cơ quan chức năng sẽ phải tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân, diễn biến của vụ va chạm, cũng như lỗi và trách nhiệm của các bên. Chiều 5 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với Lê Văn Tân, sinh năm 1985, trú tại thôn Cậy Sơn 1, xã Hoành Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, quy định tại khoản 3.
Điều 260 Bộ Luật Hình sự. Dưới góc độ pháp lý, Thạc sĩ, luật sư Nguyễn Đức Hùng, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng, mặc dù cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và đã áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với lái xe ô tô đầu kéo, nhưng đó mới chỉ là các hoạt động tố tụng ban đầu của quá trình giải quyết vụ án. Cơ quan cảnh sát điều tra sẽ phải tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân, diễn biến của vụ tai nạn, lỗi và trách nhiệm của các bên có liên quan, cũng như đảm bảo các quyền lợi cho các nạn nhân theo quy định của pháp luật. Luật sư Hùng khẳng định, đây là vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 5 người đi trên ô tô khách tử vong tại chỗ, một người tử vong tại bệnh viện, 3 người bị thương đang điều trị tại cơ sở y tế và các thiệt hại về.
Tài sản. Do đó, việc cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố vụ án và khởi tố bị can về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo quy định tại khoản 3, điều 260 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 là có căn cứ và phù hợp với các quy định của pháp luật.
Về trách nhiệm dân sự, tại khoản 1 điều 524 Bộ luật dân sự năm 2015 quy định, bên vận chuyển có nghĩa vụ chuyên chở hành khách từ địa điểm xuất phát đến đúng địa điểm, đến đúng giờ, bằng phương tiện đã thỏa thuận một cách an toàn, theo lộ trình, đảm bảo đủ chỗ cho hành khách và không chuyên chở vượt quá trọng tải.
Đồng thời, tại Điều 528 Bộ Luật Dân sự năm 2015 cũng quy định: 1. Trường hợp tính mạng, sức khỏe và hành lý của hành khách bị thiệt hại, thì bên vận chuyển phải bồi thường theo quy định của pháp luật.
Bên vận chuyển không phải bồi thường thiệt hại về tính mạng, sức khỏe và hành lý của hành khách nếu thiệt hại xảy ra hoàn toàn do lỗi của hành khách, trừ trường hợp pháp luật có quy định khác.
Theo quy định này, Giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên cho rằng, do hành khách không có lỗi nên đơn vị vận chuyển hành khách phải có trách nhiệm bồi thường các thiệt hại về tính mạng, sức khỏe hoặc tài sản cho hành khách trong vụ tai nạn này.
Sau đó, đơn vị vận chuyển có quyền yêu cầu bên có lỗi gây ra vụ tai nạn phải bồi hoàn các khoản tiền đã chi bồi thường cho hành khách, cũng như bồi thường các thiệt hại về phương tiện và tài sản khác nếu có.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ thành công một đối tượng dùng dao khống chế người phụ nữ để giở trò đồi bại và thực hiện hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, tháng 12 năm 2023, Lê Quốc Tuấn, 40 tuổi, trú huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, chấp hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản.
Ra tù không có việc làm, không có tiền tiêu xài, tiền mua ma túy nên Tuấn vào nhà chị gái tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột để ở.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 29 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy, Tuấn nảy sinh ý định cướp tài sản.
nên đã cầm dao xông vào nhà một người phụ nữ hàng xóm của chị gái.
Tại đây, phát hiện người phụ nữ ở nhà một mình, Tuấn đã dùng dao khống chế người phụ nữ này xuống sàn nhà để thực hiện hành vi đồi bại.
Trong lúc giằng co, người phụ nữ bị dao gây thương tích nhưng vẫn cố gắng mở băng keo ở miệng để hô hoán la hét.
Sợ bị phát hiện nên Tuấn vội giật lấy sợi dây chuyền ở cổ nạn nhân rồi tẩu thoát khi chưa thực hiện được hành vi đồi bại.
Trên đường di chuyển, Tuấn còn đột nhập vào một khu nhà trọ trộm đi chiếc máy tính xách tay của một sinh viên.
Sản cướp được đi bán, sau đó đối tượng nhanh chóng bắt xe khách di chuyển xuống Bà Rịa Vũng Tàu trốn.
Tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Cử một tổ công tác đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và bắt giữ thành công đối tượng Tuấn 3 ngày sau khi gây án.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận bản thân nhiễm HIV và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết, đối tượng Tuấn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa qua thông tin một lái xe taxi G7 bị tấn công dẫn đến tử vong ở đường ven Hồ Tây, Hà Nội.
Đã khiến cho dư luận không khỏi xôn xao.
Nhận định về vụ việc, luật sư cho rằng tính mạng con người là điều cao quý và quan trọng nhất.
Mọi hành vi tước đoạt tính mạng của người khác trái pháp luật đều sẽ bị xử lý nghiêm minh.
5 tháng 3, lãnh đạo công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội thông tin.
Đơn vị đang tiến hành điều tra, xác minh vụ hai côn đồ tấn công tài xế taxi khiến nạn nhân tử vong.
Theo nội dung đăng tải trên mạng xã hội, chiều ngày bốn tháng 3.
Tại đường ven hồ đoạn cuối đường Tô Ngọc Vân, quận Tây Hồ.
Một tài xế taxi G7 bị hai đối tượng đi xe máy tấn công.
Chiều ngày 5 tháng 3, người nhà của tài xế taxi cho biết nạn nhân đã tử vong.
Theo chỉ huy công an quận Tây Hồ, lực lượng chức năng đã vào cuộc điều tra từ tối ngày 4 tháng 3.
và đang tiến hành xác minh theo quy định.
Liên quan đến vụ việc trên, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết vụ việc dưới góc độ pháp lý như sau.
Tính mạng con người là điều cao quý và quan trọng nhất.
Mọi hành vi tước đoạt tính mạng người khác trái pháp luật sẽ bị xử lý nghiêm minh nhất.
Vụ việc tài xế taxi hãng G7 nghi bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô tấn công tử vong rất thương tâm.
Ở đường ven Hồ Tây đã gây bức xúc và phẫn nộ trong dư luận xã hội.
Cũng theo luật sư Thơm, nguyên nhân vụ việc sẽ được cơ quan điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, sau khi xem xét vụ việc, theo quan điểm của luật sư Thơm.
Rất có thể do mâu thuẫn tham gia giao thông, hai đối tượng đã điều khiển xe mô tô đuổi theo chặn lại và tấn công lái xe.
Đoạn đường ven Hồ Tây hẹp, thời điểm xảy ra vụ việc lúc tan tầm, đông người qua lại nên dễ xảy ra va chạm giao thông.
Dù lái xe ô tô có va chạm hay mâu thuẫn gì.
Thì việc hai đối tượng tấn công lái xe dẫn đến tử vong là điều không thể chấp nhận được, cần xử lý nghiêm.
Trường hợp có mâu thuẫn hay va chạm giao thông gây thiệt hại đến tài sản, sức khỏe.
Thì phải thông báo cho cơ quan chức năng giải quyết theo quy định của pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Rút ruột công ty đầu tư tiền ảo, nữ giám đốc tham ô hơn 4,6 tỷ đồng.
Ngày 5 tháng 3, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở tại phòng một.
Trung cư FPT Plaza 2, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, đối với Đỗ Thị Hà Xuyên, 36 tuổi.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về hành vi tham ô tài sản.
Kết quả bước đầu xác định, năm 2016, ông Lee Hun Pok, 54 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam nên thông qua Xuyên nhờ làm thủ tục thành lập hai công ty.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại và dịch vụ KSTC Vina, gọi tắt là công ty KSTC.
Vốn điều lệ 2 tỷ đồng.
Ông Ly thỏa thuận để cho Xuyên đứng tên là chủ sở hữu kiêm người đại diện theo pháp luật với chức danh giám đốc.
Công ty riêng trách nhiệm hữu hạn một thành viên Kisantech Chem Việt Nam, còn gọi tắt là công ty Kisan.
Ông Lee là người đại diện theo pháp luật với chức danh tổng giám đốc.
Sau khi thành lập công ty KSTC và công ty Kisan, do không thường xuyên có mặt tại Việt Nam.
Ông Ly ký thêm quyết định bổ nhiệm Đỗ Thị Hà Xuyên giữ chức vụ giám đốc điều hành công ty Kisan.
Theo nhiệm vụ được giao, Xuyên được quyền ký kết các chứng từ giao dịch với ngân hàng, hải quan và các cơ quan chức năng sở tại.
Để phục vụ hoạt động kinh doanh, ngày 1 và ngày 6 tháng 11 năm 2019, Xuyên mở hai tài khoản thanh toán cho công ty KSTC và công ty Kisan.
Tại một chi nhánh ngân hàng ở Đà Nẵng và được quyền thay mặt ông Ly thực hiện các giao dịch ngân hàng.
Quá trình làm việc, từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 5 2023, nhận.
Thấy ông Ly không chú ý quản lý tiền, Xuyên đã nhiều lần tự ý rút tiền trong hai tài khoản này.
Dùng vào việc đầu tư kinh doanh bất động sản, tiền ảo của cá nhân.
Quá trình đầu tư bị thua lỗ dẫn đến việc Xuyên làm thâm hụt tiền của hai công ty.
Để che giấu hành vi của mình, mỗi khi gửi báo cáo tuần, Xuyên đã dùng các thủ thuật để qua mặt ông Ly.
Như điều chỉnh số liệu tiền mặt và tiền trong tài khoản.
Chỉnh sửa các số liệu, các giao dịch trong sao kê tài khoản ngân hàng cho phù hợp với số tiền đã báo cáo hàng tuần.
Rồi gửi email cho ông Lee.
Tổng số tiền mà đối tượng Xuyên chiếm đoạt của hai công ty tại thời điểm bị phát hiện là hơn 4,6 tỷ đồng.
Triệt phá hai vụ đánh bạc tại tròi dãy và nhà bếp, tạm giữ 17 người.
Ngày 6 tháng 3, Công an huyện Krongpa, Gia Lai thông tin vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 17 người để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó đêm ngày 3 tháng 3, qua công tác trinh sát, Công an huyện Krongpa bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc bầu cua tại chòi dãy Buôn Iajip.
Xã Chư Drang, huyện Krongpa.
Lực lượng chức năng đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người chơi khoảng 175 triệu đồng cùng vật chứng liên quan.
Đến 10 h 30 phút ngày 4 tháng 3, thêm một người trong vụ đánh bạc trên ra đầu thú.
Trên cơ sở điều tra xác minh, công an huyện Krongpa đã tạm giữ hình sự 11 người tham gia đánh bạc.
Thuộc tỉnh Bình Định và thị xã Ayunpa, Krongpa.
Công an thành phố Hà Nội thông tin vụ cháy xưởng ở huyện Thường Tín.
Cũng trong ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội đã thông tin về vụ cháy kho xưởng ở huyện Thường Tín.
Theo đó, vào khoảng 19 h 54 phút ngày 5 tháng 3, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội.
Nhận tin báo xảy ra cháy lán tạm tại thôn Đỗ Hà, xã Khánh Hà, Thường Tín.
Công an thành phố đã điều động lực lượng chữa cháy công an thành phố và công an huyện Thường Tín.
Đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến 21 giờ 8 phút, các lực lượng đã phối hợp đưa được ba người bị nạn ra ngoài và đưa đến bệnh viện điều trị.
Khoảng 22 h 51 phút, đám cháy được dập tắt. Hậu quả vụ cháy đã làm ba người bị thương.
Cháy xe ô tô tải và khoảng 70 m hai lán tạm.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín, qua kiểm tra ban đầu xác định.
Khu vực kho xưởng xảy ra vụ cháy là xưởng sang chiết ga trái phép ở xã Khánh Hà.
Vụ cháy xuất phát từ một chiếc ô tô chở gà rồi lan sang nhà xưởng.
Khu vực cháy là xưởng tạm của ông Dương Văn Bê, cho ông Mai Viết Xê thuê.
Vụ cháy làm hai ô tô cháy hoàn toàn, trong đó có một xe bồn chứa ga.
Hiện trường có khoảng 100 bình ga loại 12 kg và khoảng 20 bình ga loại 42 kg.
Khu vực xưởng tạm bị sập và biến dạng hoàn toàn.
Một người dân ở Cẩm Xuyên bàn giao cá thể khỉ vàng.
Mới đây, Công an xã Cẩm Hưng, Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh phối hợp cùng hạt kiểm lâm.
Huyện Cẩm Xuyên và vườn quốc gia Vũ Quang tiếp nhận một cá thể khỉ vàng.
Do ông Nguyễn Xuân Nam, sinh năm 1986, trú tại thôn Hưng Dương.
Xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên tự nguyện giao nộp.
Theo ông Nguyễn Xuân Nam, vào dịp cuối năm 2023 vừa qua.
Trong quá trình đi làm việc tại Lào, thấy có một người dân bán ven đường cá thể khỉ.
Trong tình trạng bị thương ở tay nên đã mua về chăm sóc cho khỏe mạnh để phóng sinh.
Cá thể khỉ có tên Việt Nam là khỉ vàng được xếp vào danh sách động vật hoang dã.
Quý hiếm thuộc nhóm IB theo Nghị định số 06/2019 NDCP.
Ngày 22 tháng 1 năm 2019 của.
Tại thời điểm tiếp nhận, cá thể khỉ có trọng lượng khoảng 2 kg, tình trạng sức khỏe ổn định.
Ngày 6 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Ngư dân địa phương vừa vớt được một người đàn ông trên biển.
Nghi là nạn nhân trong vụ tàu vận tải Trung Thắng 568 đâm chìm tàu cá QNG 11126 TS.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 2.
Cụ thể, lúc 21 h ngày năm tháng 3, trong lúc đánh cá tại vùng biển xã Bình Châu.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, cách mũi đèn Ba Làng An, xã Bình Châu, huyện Bình Sơn khoảng 5 hải lý về hướng Tây Bắc.
Ông Lê Thái Bình, chú tại xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, là thuyền trưởng kiêm chủ tàu cá QNG 91929 TS.
Phát hiện một nam giới trôi vào lưới của mình nên đã chủ động báo cho trạm kiểm soát biên phòng Sa Kỳ.
Nghi ngờ đây là một trong hai ngư dân đang mất tích trong vụ va chạm giữa tàu hàng và tàu cá xảy ra vào ngày.
Ba tháng 2, đồn biên phòng Sa Kỳ đã báo cáo cấp trên và thông tin cho gia đình của hai ngư dân mất tích để nhận dạng.
Qua các dấu hiệu trên cơ thể, gia đình xác nhận đây là ngư dân Nguyễn Thành, trú tại xã Tịnh Kỳ.
một trong hai ngư dân mất tích sau vụ va chạm nêu trên.
Hiện gia đình đã đưa nạn nhân về an táng.
Trước đó khoảng 6 giờ 30 phút ngày 23 tháng 2, một tàu cá của ngư dân xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Khi đang trên đường vào bờ để bán cá, đã xảy ra va chạm với một tàu hàng cách bờ khoảng 4 hải lý.
Vụ va chạm mạnh khiến tàu cá bị chìm, trên tàu cá có 9 người.
Tàu cá mang số hiệu QNG 11126 TS, công suất 350 CV do ông Nguyễn Đảm, 46 tuổi.
Ở thôn An Vĩnh, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi làm chủ thuyền kiêm thuyền trưởng.
Sau khi tàu cá này trở về bờ thì va chạm với tàu hàng Trung Thắng.
Của công ty cổ phần dịch vụ thương mại xây dựng Minh Long có địa chỉ ở tỉnh Nam Định.
Vụ tai nạn khiến tàu cá bị chìm, 9 ngư dân rơi xuống biển. Phát hiện vụ việc,
Các tàu cá khác kịp thời phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Cứu nạn đã vớt được 7 ngư dân, 2 ngư dân mất tích trên biển.
Bảy ngư dân được cứu vớt đều bị thương và đưa đi cấp cứu.
Trên đường đi cấp cứu, một ngư dân bị thương nặng đã tử vong.
Cuối bản tin là một số cập nhật về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 7 tháng 3, miền Bắc có mưa nhỏ rải rác.
Nền nhiệt tiếp tục giảm, trời rét diện rộng với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ.
vùng núi cao có nơi dưới 10 độ. Đợt rét này có thể kéo dài nhiều ngày tới.
Dự báo ngày 7 tháng 3, miền Bắc có mưa nhỏ rải rác, nền nhiệt tiếp tục giảm.
Trời rét diện rộng với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ.
Khu vực vùng núi từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ.
Đợt rét này có thể kéo dài nhiều ngày tới.
Phân tích về tình trạng liên tiếp xuất hiện các đợt không khí lạnh mạnh vào cuối mùa.
Chuyên gia khí tượng cho biết do chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh có cường độ trung bình.
Nhưng lại có thêm tác động của dòng xiết trong đới gió Tây trên độ cao 5.000 m.
Nên từ ngày 24 tháng 2 tới giờ, ở miền Bắc nhiệt độ giảm thấp, rét đậm diện rộng.
Đã xuất hiện xảy ra ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, khu vực tỉnh Hòa Bình.
Theo một số mô hình dự báo thì miền Bắc lại tiếp tục hứng đợt không khí lạnh nữa vào ngày 9 và ngày 10 tháng 3.
Đợt không khí lạnh này ảnh hưởng đến cả Trung Trung Bộ và có khả năng kéo dài đến ngày 13 tháng 3.
Các ngày có khả năng xảy ra rét đậm diện rộng ở Đông Bắc Bộ là mùng 8 đến 12 tháng 3.
Trong đó rét cao điểm là ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 3, tức thứ Bảy và Chủ nhật tới.
Dù được dự báo là cường độ các đợt rét tháng 3 không mạnh như tháng 2.
Song vẫn phải đề phòng các đợt rét bất thường.
Trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đánh giá.
Trong tháng 3 năm 2024, không khí lạnh tiếp tục tác động đến thời tiết nước ta.
Tập trung nhiều hơn trong thời kỳ nửa đầu tháng, ít khả năng xuất hiện các đợt rét đậm rét hại như vừa qua.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn có khả năng xảy ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.